Nam sinh K, 17 tuổi, quốc tịch Mỹ, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh, bất ngờ mất lái, ngã ra vệ đường và bị tay lái xe đạp đâm thủng cổ.
Máu chảy ồ ạt nên được người nhà đưa đến bệnh viện cấp cứu trong tình trạng mất rất nhiều máu và rối loạn tri giác.
Bệnh viện đã kích hoạt báo động đỏ, huy động 4 chuyên khoa để kịp thời cứu sống nạn nhân.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ Hạ Thị Hạnh, khoa cấp cứu bệnh viện FV cho biết.
Thực ra thì em này á, thì nó có mất máu nhiều, thì cái tuyến trước người ta cũng làm tốt.
Ở cái khoảng rằng là nó chảy máu nhiều rồi người ta cũng đặt nội khí quản em bé để mà an toàn trên đường đi.
Cũng có chích thuốc an thần rồi cho cháu, nhưng mà cháu cũng dậy quá thì những cái đường ven của cháu á nó bị sứt sổ.
Giống như là nó không có ấy nước dịch truyền vô, nó cứ chảy ra ngoài á, cho nên cái thuốc họ dùng á, không biết nó có vô được hết hay không.
Cho nên á là cho an thần thì thấy liều cũng khá mà sao em cũng dậy đùng đùng.
Cho nên cái chỗ mà cái đường ven an toàn trên đường đi á, nó không có ổn lắm.
Mặc dù á cô mình về nói chích nữa, cái cổ nói không chích rồi.
Chích nữa để cho em nó đừng dậy, thì cô nói chích rồi, cái liều của cổ chích thì thấy cũng được lắm đó.
Mà sao nó gãy thì không an toàn ở chỗ cái đường ven bị fixe không tốt.
Cho nên thuốc chích vô với lại dịch truyền vô á không có mấy được.
Cái xử trí ban đầu á, hầu như khi tới đây á, là mình phải cho an thần tốt và mình sẽ làm đường truyền lại, tại vì những cái đường truyền đó nó muốn xúc hết trơn rồi dịch nó chảy ra ngoài.
Cho nên thuốc an thần và cái adrenaline nó họ cho mình không biết là nó thấm vô người bệnh nó được bao nhiêu, tại em bé mình nó giãy giụa.
Đặt nội khí quản cũng được nhưng mà nó giãy giụa như thế thì nguy cơ sút ống nội khí quản nè. Và trên một cái người vết thương mình cũng không thám sát được luôn. Mấy bác sĩ ngoại khoa rồi bác sĩ tai mũi họng xuống.
Đều không có coi được vết thương.
Bởi vì nó đang băng ép và có thấm máu ra xung quanh chút chút, nhưng mà không tiện mở ra, tại vì mở ra mà không có can thiệp gì được ở đây ấy, thì không có tốt, nguy hiểm cho vụ phúng máu rồi này nọ.
Lên phòng mổ thì dĩ nhiên là nó an toàn hơn.
Thì mình thấy là bên kia người ta báo rằng em bé này là chảy máu nhiều, rồi đặt nội khí quản, rồi mình cũng tiên lượng rằng là có thể là phải có nhiều chuyên khoa kết hợp.
Thứ nhất là mạch máu, hồi đó chảy máu nhiều.
Mông Cổ.
Máu vùng cổ.
nếu mà rứt vòng mặt hay gì đó thì chảy máu nhiều á
Gì đó.
Đại diện Bệnh viện FV cho biết, do tính chất phức tạp và tình trạng nguy cấp của bệnh nhân, Hội đồng Y khoa FV đã hội chẩn khẩn và thống nhất ekip phẫu thuật cho bệnh nhân.
Gồm các bác sĩ từ khoa ngoại tổng quát, khoa phẫu thuật mạch máu, khoa tai mũi họng, khoa nội tiêu hóa và khoa gây mê hồi sức.
Theo đó, các thao tác phẫu thuật được thực hiện tỉ mỉ, cẩn trọng và chính xác dưới sự hỗ trợ của nội soi dẫn đường của các bác sĩ khoa tai mũi họng và khoa nội tiêu hóa để tìm kiếm, đánh giá những vết thương vùng mũi, hầu, họng cũng như vùng thực quản.
Sau 2 tiếng đồng hồ phẫu thuật, vết thương của nam sinh K đã được xử lý tốt, các chức năng nuốt của bệnh nhân được đảm bảo hoạt động bình thường và bệnh nhân được chuyển về phòng ICU để tiếp tục theo dõi.
Theo các bác sĩ, do mất một lượng máu lớn nên trong quá trình phẫu thuật, bệnh nhân được truyền tới 1.500 ml máu.
Nhờ chuẩn bị lực lượng ứng cứu sẵn sàng từ nhiều chuyên khoa, cuộc mổ phức tạp đã có kết quả tốt đẹp.
Bệnh nhân được chăm sóc hậu phẫu chú đáo, vết thương nhanh lành nên được xuất viện một tuần sau mổ.